Việt Nam được đánh giá là quốc gia có tỷ lệ hoạt động khởi nghiệp cao với hệ sinh thái khởi nghiệp lớn thứ ba trong khu vực ASEAN.
Tuy nhiên, khởi nghiệp ở nước ta vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Đó là ý kiến của các đại biểu tại hội thảo khoa học có chủ đề Một số vấn đề về khởi nghiệp ở Việt Nam hiện nay do Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam tổ chức sáng nay.
Tại hội thảo, các đại biểu đánh giá thời gian qua, Đảng và Nhà nước ta đã dành nhiều quan tâm tới phong trào khởi nghiệp với những thông điệp và hành động cụ thể.
Chính phủ đặt mục tiêu đến năm 2020, cả nước có ít nhất 1 triệu doanh nghiệp hoạt động.
Để hiện thực hóa mục tiêu này, nhiều cơ chế chính sách đã được nghiên cứu xây dựng và tiếp tục hoàn thiện nhằm tạo dựng một môi trường thuận lợi, hỗ trợ doanh nghiệp khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Tuy nhiên, các đại biểu cũng cho rằng nguồn vốn đầu tư cho doanh nghiệp khởi nghiệp tại Việt Nam hiện nay khá thấp.
Ngoài ra, thủ tục hành chính rườm rà khiến doanh nghiệp khởi nghiệp khó tiếp cận đến các chính sách hỗ trợ.
Các đại biểu đề xuất cần tiến hành ra soát, đánh giá, bổ sung và hoàn thiện cơ chế, chính sách hỗ trợ doanh nghiệp khởi nghiệp.
Bên cạnh đó, cần sớm nghiên cứu việc thành lập, tổ chức và vận hành các mô hình vườn ươm doanh nghiệp, chương trình tăng tốc đổi mới sáng tạo và khởi nghiệp doanh nghiệp.